Thưa quý vị, thời gian gần đây, lực lượng công an liên tục triệt phá nhiều đường dây ghi lô đề sử dụng công nghệ cao.
Nhiều đường dây có sự tham gia của nhiều đối tượng ở các tỉnh thành khác nhau.
Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An vừa phá chuyên án đánh bạc liên tỉnh với nhiều đối tượng tham gia.
Và ngay sau đây sẽ là phản ánh của ANTV tại tỉnh Nghệ An.
Võ Thị Hiếu, chú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, là chủ tròm một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề qua mạng.
Bằng các mối quan hệ quen biết, Hiếu đã liên kết với một số đối tượng tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An để tổ chức ghi lô đề qua Zalo, Facebook, Telegram.
Công an thị xã Thái Hòa đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ ứng dụng công nghệ cao để phá án.
Trong quá trình trực tiếp ra Hà Nội để bắt đối tượng cầm đầu, ban chuyên án đã nhận được sự phối hợp của công an và chính quyền địa phương.
Đến ngày 7 tháng 6, tổng cộng 9 đối tượng đã bị bắt, trong đó có 8 đối tượng là nữ giới.